Vào khoảng 5 giờ sáng ngày 8 tháng 10, bà Nguyễn Thị Lê Trang sinh năm 1969 là chủ tiệm vàng Hoàng An vừa thức dậy thì phát hiện cửa nhà là tiệm vàng bị cậy bung cửa.
Kiểm tra tủ trưng bày vàng, bà Trang phát hiện bị mất trộm số lượng lớn trang sức, vàng với số lượng khoảng 200 lượng vàng.
Nhận được tin báo, Công an thị xã Tân Uyên cùng các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Bình Dương đã nhanh chóng tiến hành phong tỏa hiện trường, thu thập dấu vết để điều tra làm rõ vụ án.